Ngày 16 tháng 1, Iran khẳng định đang đẩy mạnh hoạt động làm giàu urani và cho biết lượng urani được làm giàu mỗi ngày hiện tại đã cao hơn so với thời điểm trước khi thỏa thuận hạt nhân lịch sử được ký kết hồi năm.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh nước này giờ không còn chịu bất cứ hạn chế nào trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân và hoạt động làm giàu urani mỗi ngày hiện đang cao hơn bao giờ hết.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Iran không nêu rõ liệu Iran đang thúc đẩy số lượng urani được làm giàu hay đang tăng mức độ làm giàu urani.
Tuy nhiên, Tổng thống Rouhani cho biết sẵn sàng đối thoại về thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Trước đó cùng ngày, giới chức ngoại giao Liên minh châu Âu và Iran đã nhóm họp tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ để thảo luận về việc cứu vãn thỏa thuận hạt nhân hiện nay.